Tiếp tục thông tin liên quan đến tình hình phát hiện cúm gia cầm trên địa bàn tỉnh Long An.
Mới đây thì lãnh đạo huyện Cần Đước đã ban hành quyết định công bố dịch cúm H5N1 trên gia cầm tại xã Long Sơn.
Theo đó, quyết định phân vùng dịch uy hiếp tại các xã Long Cang, Long Hòa, Tân Trạch, Phước Vân và các xã còn lại thuộc vùng đệm trong huyện Cần Đước.
Ban chỉ đạo huyện cũng đã triển khai nhanh, đồng bộ các giải pháp chống dịch, không để dịch cúm gia cầm lây lan trên diện rộng.
Huyện đã huy động cán bộ thú y các xã chia làm 3 tổ trực tiêm phòng cho đàn gia cầm theo hình thức cuốn chiếu.
Huyện lập 5 chốt kiểm dịch trên các trục giao thông trên địa bàn Long Sơn, trực 24 trên 24 hướng dẫn, kiểm tra, giám sát các đối tượng vận chuyển.
Kinh doanh động vật, sản phẩm động vật lưu thông qua địa bàn xã. Khuyến cáo người dân khi phát hiện đàn gia cầm có biểu hiện bất thường như chết nhanh, chết nhiều hơn 30% so với tổng đàn gia cầm.
Trong vòng 12 đến 24 giờ, chủ hộ chăn nuôi phải báo cáo ngay cho Ủy ban nhân dân các xã, thị trấn hoặc cán bộ thú y, trung tâm dịch vụ kỹ thuật nông nghiệp huyện để được hướng dẫn xử lý kịp thời.